Chiều nay ngày 19 tháng 9, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Đã có buổi tiếp đoàn đại biểu Tổ chức Y tế Thế giới khu vực Tây Thái Bình Dương.
Do tiến sĩ bác sĩ Shin Ang Su làm trưởng đoàn.
Tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng đánh giá cao vai trò của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Trong việc thực hiện các chương trình và hoạt động y tế, giúp mang lại sức khỏe và chất lượng sống tốt hơn.
Cho người dân Việt Nam cũng như toàn thế giới.
Phó Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị Tổ chức Y tế Thế giới tiếp tục quan tâm hỗ trợ Việt Nam.
Trong công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân như nâng cao chất lượng y tế cơ sở.
Cung cấp chia sẻ trong việc hoạch định và thực thi chính sách về phòng và chống một số bệnh như virus Zika.
Phối hợp chặt chẽ với chính phủ Việt Nam trong việc kiểm soát bệnh tật và nâng cao sức khỏe cho nhân dân.
Cảm ơn những chia sẻ của Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng, tiến sĩ bác sĩ Shin Ang Su.
Rất hy vọng và sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam trong công tác chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Nhất là sẽ quan tâm đến chất lượng y tế cơ sở để tạo sự bình đẳng về quyền con người.
Của các nước trong khu vực nói chung và Việt Nam nói riêng.
Trong thời gian tới, Việt Nam mà cụ thể là Hội đồng Dân tộc, các cơ quan của Quốc hội và WHO.
Sẽ tiếp tục tăng cường phối hợp nhằm nâng cao chất lượng hoạt động lập pháp, giám sát.
Quyết định những vấn đề quan trọng trong lĩnh vực chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.